Bày tỏ lòng biết ơn, kính trọng đối với đồng chí Đỗ Mười, nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, người chiến sĩ cộng sản kiên trung, hết lòng vì nước, vì dân.
Trên 80 năm hoạt động và phấn đấu không mệt mỏi vì sự nghiệp cách mạng của dân tộc và lý tưởng cộng sản cao đẹp, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Thủ tướng Chính phủ Đỗ Mười.
Đã có những đóng góp to lớn cho cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Là một học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đồng chí suốt đời tận tụy với Đảng, với Tổ quốc, hết lòng hết sức phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân.
Trong suốt cuộc đời hoạt động và cống hiến cho Đảng, cho dân, đồng chí Đỗ Mười luôn thể hiện là người của hành động, luôn có mặt ở nơi đầu sóng ngọn gió.
Những nơi khó khăn ác liệt nhất.
Mạnh dạn, táo bạo, dám nghĩ, dám nói, dám làm, dám chịu trách nhiệm trước nhân dân, trước Đảng, luôn đặt lợi ích của nhân dân, của Tổ quốc lên trên hết, trước hết.
Lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười tiếp tục diễn ra đến 7 giờ 30 phút ngày 7 tháng 10 năm 2000.
Lễ truy điệu đồng chí Đỗ Mười tổ chức vào 9 giờ ngày 7 tháng 10 năm 2018 tại nhà tang lễ quốc gia.
Số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội và Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ an táng từ 13 giờ cùng ngày tại quê nhà, khu Ma Vang, thôn 1, xã Đông Mỹ, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Đỗ Mười từ trần.
Lãnh đạo các nước, các đảng gửi điện, thư chia buồn tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, nhân dân Việt Nam và gia quyến đồng chí Đỗ Mười. Quốc vương Campuchia.
lãnh đạo các nước các đảng gửi điện thư chia buồn tới lãnh đạo đảng nhà nước chính phủ nhân dân việt nam và gia quyến đồng chí đỗ mười
Hoàng Thái Hậu, nhân dân Campuchia và tôi xin chia buồn cùng gia quyến và nhân dân Việt Nam anh em.
Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất Dmitry Medvedev đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Thay mặt Chính phủ Liên bang Nga, Đảng Chính trị Toàn Nga, nước Nga thống nhất và nhân danh cá nhân, tôi xin bày tỏ sự chia buồn sâu sắc trước việc đồng chí Đỗ Mười.
Nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam từ trần.
Trong thời gian lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam và Chính phủ Việt Nam, đồng chí Đỗ Mười đã có những đóng góp to lớn vào việc củng cố quan hệ hữu nghị và đối tác chiến lược toàn diện giữa Liên bang Nga và Việt Nam.
Chúng tôi sẽ mãi trân trọng, tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười, người bạn tốt của đất nước chúng tôi.
trong thời gian lãnh đạo đảng cộng sản việt nam và chính phủ việt nam đồng chí đỗ mười đã có những đóng góp to lớn vào việc củng cố quan hệ hữu nghị và đối tác chiến lược toàn diện giữa liên bang nga và việt nam